Kính chào quý vị đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, những ngày qua, dư luận không khỏi xôn xao trước thông tin một nam sinh lớp 8 ở Long Biên, Hà Nội bị tấn công dẫn đến nguy kịch. Hiện cơ quan chức năng đang xác minh, điều tra, làm rõ vấn đề.
Có hay không đồng phạm trong vụ việc này. Chiều 28 tháng 3, tại họp báo của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội về tình hình kinh tế xã hội quý 1, Phó Giám đốc Công an thành phố Nguyễn Thanh Tùng thông tin về vụ nam sinh lớp 8 ở quận Long Biên bị tấn công nguy kịch xuất phát từ va chạm, mâu thuẫn trong sinh hoạt đời thường.
Ông Tùng cho biết, sau khi xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Long Biên, Hà Nội đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam TVM sinh năm 2008 ở phường Việt Hưng, quận Long Biên về tội cố ý gây thương tích.
Hiện công an đang tiến hành xác minh, điều tra làm rõ vấn đề có đồng phạm hay không.
Ông Tùng cho biết mạng xã hội đã đưa những thông tin nghi vấn thất thiệt về người trực tiếp ra tay với nạn nhân.
Lãnh đạo Công an thành phố Hà Nội dẫn chứng một số thông tin cho rằng người tấn công nạn nhân không phải TVM mà là bố của M.
Ông Tùng khẳng định đây là những thông tin xấu độc.
Cơ quan điều tra làm việc trên cơ sở điều tra rõ, bắt người phải có bằng chứng cụ thể.
Ông Tùng khẳng định, công an thành phố đang giao cho đơn vị chức năng để truy bằng được người đăng thông tin xấu độc này, không để tin không chính thống lan truyền.
Quy định của pháp luật hoàn toàn có căn cứ để xử lý những hành vi này.
Qua đây, Công an Hà Nội khuyến cáo người dân phải cẩn trọng khi tiếp nhận, đăng tải, chia sẻ thông tin chưa được xác thực, tránh gây hoang mang dư luận.
Các trường hợp cố tình đăng tải, chia sẻ thông tin không đúng sự thật sẽ bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Được biết vụ việc đã xảy ra hơn 10 ngày nay, nhưng tại đình Lệ Mật và khu phố Lệ Mật, phường Việt Hưng vẫn còn xôn xao bàng hoàng.
Bà Mờ, người dân sinh sống cạnh đình Lệ Mật cho biết.
Nhiều năm nay, sân đình là nơi để người già tập thể dục, trẻ nhỏ chơi thể thao vào cuối mỗi buổi chiều.
Thế nhưng từ khi xảy ra vụ việc, nơi này ít người qua lại hẳn.
Vài hôm trước, công an cũng đến thu những dụng cụ liên quan đến bóng rổ tại sân đình.
Bà M nói thêm rằng người dân sống ở đây nhưng ít người chứng kiến vụ việc vì đa số đều đi tập thể dục.
Chỉ khi thấy công an đến họ mới để ý.
Cũng theo bà M, TVM sống cùng ông bà nội, bố và em trai sau khi bố mẹ ly hôn.
Đặc biệt sau vụ việc.
Một số thông tin không hay về gia đình cháu M được đăng lên mạng xã hội khiến nhiều người phẫn nộ.
Thậm chí một số đối tượng đến tấn công ngôi nhà bằng chất bẩn, gạch đá.
Theo quan sát, ngôi nhà ba tầng của gia đình M luôn cửa đóng then cài.
Cánh cửa kéo loang lổ những vết bẩn, trước bậc thềm xuất hiện một số viên gạch.
Ông Trần Như Tiến, tổ trưởng tổ dân phố số 6, phường Việt Hưng cho biết.
Ở địa phương, gia đình cháu M đều chấp hành mọi đường lối chủ trương, chính sách của Đảng và Nhà nước.
Bố cháu M trước đây làm nghề tự do.
Khoảng 10 năm trở lại đây, bố cháu M về nhà mở cửa hàng ảnh viện áo cưới, nhận chụp ảnh thuê.
Theo ông Tiến, sau sự việc, có một số người quá khích đã ném gạch trứng vào cửa nhà cháu M.
Nên chính quyền phải lắp camera để theo dõi.
Liên quan vụ việc trên, hơn 10 ngày kể từ khi em NHD, sinh năm 2010 gặp nạn.
Chị Nguyễn Thị Lan, 39 tuổi, mẹ của nạn nhân, đã cạn khô nước mắt.
Mong chờ một phép màu dù biết là mong manh.
Chuyển con trai từ Bệnh viện Quân đội 108 về Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ.
Là quyết định khó khăn nhất đối với người mẹ này.
Chị Lan đau xót cho biết, chị chỉ mong con được ở gần với gia đình.
Dù chỉ cố gắng duy trì sự sống từng giờ từng phút bằng máy thở.
Ngoài chị Lan, nhiều người thân trong gia đình như bà nội, bác và dì ruột.
Luôn túc trực bên giường bệnh của D suốt 2 ngày vừa qua.
Người bà ngoài 60 tuổi liên tục xoa tay, chân cho cháu trai.
Đôi lúc ghé sát tai cháu nói, đê ơi, dậy đi con.
Trao đổi về bệnh nhân D, đại diện Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ cho biết.
Bệnh nhi được điều trị duy trì tại khoa hồi sức tích cực và chưa thể tiên lượng.
Nói trước được điều gì.
Tuy nhiên, bệnh nhân đáp ứng thuốc có chiều hướng tốt lên, dù là hỗ trợ không quá lớn.
Ai cũng hy vọng cháu sẽ khỏe lên, vượt qua được khó khăn này.
Chị Nguyễn Thị Huệ, 38 tuổi, cô ruột của em D cho biết.
Thành viên hai gia đình bên nội ngoại thay phiên nhau vào bệnh viện chăm sóc nam sinh.
Chị Huệ cho hay, gia đình không chỉ trông nom cháu mà còn phải chăm sóc cả mẹ cháu.
Đây là cú sốc quá lớn, chị Lan khóc hết nước mắt, thường xuyên ngất lịm.
Cũng theo lời cô, để học giỏi và ngoan ngoãn nên chị Lan cố bám Hà Nội nuôi cháu ăn học.
Nhưng từ ngày con trai gặp nạn, chỉ còn 1% sự sống.
Người mẹ rơi vào suy sụp, 40 tuổi bỗng trắng tay.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Đồng Lương, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ thông tin.
Chị Lan quê gốc Đồng Lương, lấy chồng rồi chuyển đến nơi khác sinh sống. Năm
Năm 2020, chồng mất, chị chuyển hộ khẩu về nhà bố mẹ đẻ tại xã Đồng Lương.
Nhưng chủ yếu sinh sống và làm việc ở Hà Nội.
Vị lãnh đạo này cho biết, địa phương nắm bắt tình hình gia đình hoàn cảnh.
Và đã đến hỏi thăm, động viên chị Lan sớm vượt qua khó khăn.
Cách đây 10 năm, vợ chồng chị Lan đưa con nhỏ xuống Hà Nội làm công nhân.
Thuê trọ tại phường Thượng Thanh, quận Long Biên.
Ba năm trước, chồng qua đời do tai nạn giao thông.
Chị đi bán hàng rong hàng ngày, mong kiếm đủ tiền nuôi con trai.
Thương mẹ vất vả, nam sinh lớp 8 trường trung học cơ sở Việt Hưng rất ngoan.
Chăm chỉ học tập, có năng khiếu hội họa.
Từ ngày chồng mất, chị Lan thấy con trai trưởng thành hơn, biết giúp mẹ mọi công việc trong gia đình.
Đứa trẻ từng là niềm hy vọng, điểm tựa duy nhất của chị.
Giờ nằm bất động trên giường bệnh, xung quanh chẳng chịt thiết bị y tế.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Thượng Thanh xác nhận.
Chị Lan là mẹ đơn thân, làm công nhân nuôi con trai.
Hoàn cảnh gia đình thuộc diện khó khăn trên địa bàn phường.
Ubnd quận Long Biên đã phối hợp Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Trung tâm Công tác Xã hội Hà Nội đến thăm hỏi, động viên gia đình chị Lan.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ.
Ubnd phường Việt Hưng và Thượng Thanh cũng vận động hỗ trợ hơn 30 triệu đồng cho gia đình nam sinh.
Trước đó vào ngày 19 tháng 3, Công an quận Long Biên tiếp nhận đơn trình báo của gia đình em D.
Trong đơn, chị Lan cho biết, chiều ngày 17 tháng 3.
Con trai xin mẹ đạp xe ra sân đình Lệ Mật, phường Việt Hưng chơi bóng rổ.
Tại đây, nam sinh xảy ra mâu thuẫn với bé K, sinh năm 2012.
Đến 16 giờ cùng ngày, chị nhận điện thoại từ một người đàn ông.
Nói con trai bị tấn công nguy kịch, đang cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Đức Giang.
Chị vội đến bệnh viện thì nhận tin D đã hôn mê sâu.
Bệnh nhi sau đó được chuyển đến Bệnh viện Quân đội 108 để kịp thời cứu chữa.
Trải qua hai ca phẫu thuật, tiên lượng nguy kịch.
Trong đơn kêu cứu khẩn cấp gửi các cơ quan chức năng.
Chị Lan cho biết bé K đã gọi bố và anh trai là TVM.
Đến sân đình Lệ Mật tấn công D, khiến nam sinh bất tỉnh tại chỗ.
Chị Lan bày tỏ mong muốn tìm lại công bằng cho con trai.
Và cho biết sẽ cố gắng giữ vững tâm lý để lo cho con, được đến đâu hay đến đó.
Thông tin về vụ việc, luật sư Nguyễn Anh Thơm, trưởng văn phòng luật sư Nguyễn Anh Hà Nội.
Người tham gia tố tụng, hỗ trợ pháp lý, bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho bị hại D cho biết.
Trong chiều ngày 25 tháng 3, gia đình đã làm các thủ tục chuyển viện cho cháu D.
Về Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ, duy trì thở máy cho cháu.
Luật sư Nguyễn Anh Thơm thông tin, việc đưa cháu D về bệnh viện tuyến tỉnh.
Là để các cơ quan chức năng tiến hành khám nghiệm pháp y và đưa ra kết luận nguyên nhân tử vong.
Các bác sĩ bệnh viện 108 cũng nhận định cháu đê hồi sinh là khó có thể.
Trong vụ việc này, bước đầu tiên cơ quan cảnh sát điều tra sẽ tiến hành trưng cầu giám định thương tích của nạn nhân.
Xem xét dấu vết để lại trên thân thể nạn nhân, cơ chế hình thành vết thương trên cơ thể.
Bên cạnh đó, xác định độ tuổi của hai cháu bé có hành vi tấn công nạn nhân để xem xét năng lực trách nhiệm hình sự.
Thu thập dấu vết để lại hiện trường, xác định nguyên nhân xảy ra sự việc, thu thập lời khai từ những người liên quan.
Những người chứng kiến, thu thập dữ liệu camera tại hiện trường nếu có, để củng cố hồ sơ.
Có căn cứ giải quyết vụ việc theo quy định của pháp luật.
Hiện vụ nam sinh lớp 8 ở Hà Nội bị tấn công dẫn đến nguy kịch.
Đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Sau tất cả những gì gây ra cho nạn nhân, liệu kẻ ác sẽ phải đối diện bản án nào?
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi đến quý vị và các bạn.
Cảm ơn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.